Thưa quý vị, sáng ngày 21 tháng 5, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Quốc hội nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật đường bộ.
Về hệ thống giao thông thông minh, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thấy rằng đây là nội dung mới và có sự thay đổi phát triển nhanh chóng.
Nếu quy định cụ thể trong dự thảo luật sẽ không sát thực tiễn. Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị chỉ quy định những nguyên tắc chung và giao Chính phủ quy định chi tiết.
Về ý kiến đề nghị bổ sung một số quy định cụ thể về yêu cầu kỹ thuật đối với đường cao tốc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải quy định trong quy chuẩn kỹ thuật về đường cao tốc.
Để bảo đảm phù hợp với thực tiễn và phù hợp thẩm quyền.
Đối với quy định về mở rộng nâng cấp đường cao tốc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo chỉnh lý để thống nhất với quy định của pháp luật về xây dựng.
Pháp luật về đầu tư công, pháp luật về đầu tư theo phương thức đối tác công tư và phù hợp với thực tiễn nhằm tạo cơ sở pháp lý.
Thu hút nguồn lực tài chính cho hoạt động đầu tư mở rộng, nâng cấp các tuyến đường bộ hiện hành thành đường cao tốc hoặc các tuyến đường cao tốc được đầu tư theo quy mô phân kỳ.
Đối với ý kiến đề nghị quy định thanh tra đường bộ được dừng phương tiện để xử lý, dự thảo luật quy định theo hướng thanh tra đường bộ thực hiện chức năng thanh tra chuyên ngành.
Không thực hiện kiểm tra xử lý vi phạm trên đường, chỉ xử lý trách nhiệm thông qua các điểm giao thông tĩnh, qua cơ sở dữ liệu, việc tuần tra xử lý trên đường do lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện.
Thảo luận về một số nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đường bộ.
Đa số các đại biểu về cơ bản đồng tình với báo cáo giải trình tiếp thu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về dự án luật này.
Cũng như đưa ra các ý kiến góp phần hoàn thiện các quy định về hoạt động vận tải đường bộ.
Hiện nay hoạt động vận tải đường bộ trong những năm qua đã phát triển mạnh mẽ.
Đáp ứng trên 90% tổng khối lượng vận chuyển hành khách và trên 70% tổng khối lượng vận chuyển hàng hóa.
Với gần 86.000 đơn vị kinh doanh vận tải đã được cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đó là một nguồn lực rất lớn của xã hội được đánh giá cần chú ý tới khi xây dựng dự án luật này.
Quan tâm đến quy định đối với loại hình kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng trong dự luật.
Đại biểu Tạ Thị Yên, đoàn Điện Biên cho rằng.
Việc ban soạn thảo đưa ra quy định đơn vị kinh doanh vận tải chỉ được ký hợp đồng vận tải hành khách.
Với người thuê vận tải có nhu cầu thuê cả chuyến xe là chưa hợp lý trong bối cảnh hiện nay.
Nghĩa là mỗi chuyến xe hợp đồng chỉ được chở một hành khách hoặc là một nhóm khách duy nhất.
Tôi hiểu là ban soạn thảo đưa ra quy định này để nhằm ngăn chặn tình trạng núp dưới bóng xe hợp đồng.
Để kinh doanh vận tải hành khách liên tỉnh theo tuyến cố định.
Tuy nhiên thì việc này lại đang vô hình chung là làm hạn chế một loại hình vận tải hành khách phổ biến ở nhiều quốc gia khác.
Đó là mô hình chia sẻ chuyến xe hợp đồng dưới 10 chỗ thông qua các nền tảng gọi là xe trực tuyến.
Đại biểu Tạ Thị Yên đề nghị cơ quan soạn thảo chủ trì thẩm tra rà soát.
Và điều chỉnh quy định này theo hướng vừa kiểm soát tình trạng xe dù bến cóc.
Nhưng vẫn tạo điều kiện cho dịch vụ chia sẻ chuyến xe dưới 10 chỗ được hoạt động.
Tuy nhiên, theo đại biểu Dương Khắc Mai.
Đoàn Đắk Nông lại đề nghị dự thảo luật có quy định quản lý chặt chẽ việc kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Trong thực tế hiện nay thì phát sinh việc kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Thực tế về bản chất kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Chở khách di chuyển thường xuyên hàng ngày cùng một điểm đến và điểm đi.
Việc này thì đã tác động tiêu cực đến việc thực thi pháp luật, tạo sự cạnh tranh không lành mạnh.
Giữa các đơn vị kinh doanh vận tải và tiềm ẩn nguy cơ mất.
Trật tự an toàn giao thông và do đó tôi đề nghị cần quy định chặt chẽ hơn.
Đối với loại hình kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Một số ý kiến đề nghị dự thảo luật tiếp tục làm rõ các vấn đề quy hoạch mạng lưới đường bộ.
Quy hoạch về kết cấu hạ tầng đường bộ và hệ thống đường địa phương, đường đô thị.
Hiện nay vấn đề giao thông đô thị ở các địa phương đang phát sinh nhiều bất cập.
Do đó cần bổ sung quy định về tỷ lệ đất tối thiểu dành cho giao thông đường bộ.
Tại các đô thị, bao gồm đất dành cho xây dựng đường, vỉa hè, bến xe khách.
Điểm đỗ dừng đón, trạm trả khách cho xe buýt.
Thưa quý vị, qua hơn 5 năm tổ chức triển khai thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, các bộ ngành đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, quá trình triển khai thực hiện luật.
Cũng đã phát sinh một số bất cập, hạn chế, vướng mắc trong công tác quản lý nhà nước.
Và phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Thực tiễn này đặt ra đòi hỏi cần thiết phải sửa đổi, bổ sung luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ năm hai nghìn hai mươi.
Qua 5 năm tổ chức thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Toàn quốc đã vận động nhân dân giao nộp gần 100.000 khẩu súng các loại.
Phát hiện hơn 34.000 vụ, bắt giữ hơn 56.000 đối tượng, thu giữ gần 5.000 khẩu súng các loại.
Góp phần quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, thực tế còn không ít những vướng mắc khó khăn từ luật tới đời sống. Dùng vũ khí là dao để gây án đến cái 58% vụ việc và 54% đối tượng trong tổng.
Số vụ việc của đối tượng. Như vậy là chúng ta đã thấy cái tính chất phức tạp hàng ngày. Dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Sửa đổi điều 54, bổ sung một điều, bỏ qua 3 điều.
Trong đó nổi bật.
Là hoàn thiện khái niệm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bảo đảm tính khái quát, phù hợp với các luật liên quan và đáp ứng thực tế yêu cầu công tác quản lý nhà nước.
Và phòng chống tội phạm.
Quy định các loại súng bắn đạn ghém, súng kíp, súng nén khí, súng nén hơi và đạn sử dụng cho các loại súng này.
Là vũ khí quân dụng thuộc danh mục do Bộ trưởng Bộ Công an ban hành.
Bổ sung quy định dao có tính chất sát thương cao là vũ khí thô sơ.
Thì một là dao dùng vào cái mục đích lao động, sinh hoạt thì không phải là vũ khí và không thuộc phạm vi điều chỉnh của cái luật này.
Cái đó là rất rõ.
Nếu dao mà dùng vào mục đích lao động sản xuất sinh hoạt mà cái dao này nó không dùng vào những cái mục đích.
Cho lao động sản xuất và trong sinh hoạt thì nó là vũ khí thô sơ.
Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi với nhiều quy định mới.
Đã nhận được sự đánh giá cao và góp ý từ phía.
Các đại biểu và chuyên gia. Điều này cho thấy việc sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
và công cụ hỗ trợ là cần thiết, phù hợp với thực tiễn.
Tiếp tục mở rộng việc sử dụng điện năng thân thiện với môi trường.
Hơn 400 công sở tại tp hcm tới đây sẽ được lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái.
Theo dự thảo đề án giai đoạn 1 về lắp đặt điện năng lượng.
Mặt trời áp mái đối với các trụ sở công tại thành phố Hồ Chí Minh. Tới đây có khoảng 440 trụ sở công.
Được lắp điện mặt trời áp mái với mức đầu tư khoảng 650 tỷ đồng, tổng công suất hơn 43 MW.
Trong đó có 65 trụ sở quân đội, 72 trụ sở công an, 57 trụ sở bệnh viện và 246 trụ sở các sở ban ngành.
Quận quyện và các đơn vị khác.
Thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức thí điểm lắp điện mặt trời áp mái tại một số công sở.
Và đã mang lại hiệu quả tiết kiệm.
Chi phí tiền điện mỗi năm hàng trăm triệu đồng như trụ sở Sở Công Thương.
Hay Ủy ban Nhân dân quận 3.
Không những trong cung cấp nước sản xuất, sinh hoạt của người dân mà còn góp phần điều tiết lũ cho vùng hạ du.
Đặc biệt trong thời điểm hiện nay, mùa mưa bão đang đến gần, công tác bảo đảm an toàn hồ đập.
Nhất là các hồ trọng điểm quốc gia đang được quan tâm hàng đầu.
Hồ thủy lợi Tả Trạch có dung tích 646 triệu mét khối, nằm trên địa bàn thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đợt mưa lũ lịch sử năm 2020, hồ đã đóng góp quan trọng trong việc cắt lũ.
Giảm ngập sâu cho thành phố Huế và các địa phương ở vùng hạ du.
Năm nay, công tác bảo đảm an toàn hồ đã và đang được đơn vị quản lý khai thác hồ quan tâm đặc biệt.
114 của Chính phủ. Đơn vị đã chuẩn bị toàn bộ vật tư, trang thiết bị đầy đủ phục vụ cho công tác phòng chống thiên tai của năm 2024. Mục tiêu của hồ này giảm thiểu nhiều nhất cho vùng hạ du đỡ ngập lụt được. Đề nghị các cơ quan quản lý nhà nước cấp trên thì quan tâm hơn nữa về cái công tác là nâng cấp, sửa chữa, bảo trì bảo dưỡng của hồ. Mùa mưa bão đang đến gần, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã yêu cầu các đơn vị quản lý khai thác thủy lợi.
Cần tính toán các kịch bản vận hành công trình, phòng trừ trường hợp có thể lũ chồng lũ.
mùa mưa năm nay đại diện bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã yêu cầu các đơn vị quản lý khai thác thủy lợi
cần tính toán các kịch bản vận hành công trình phòng trừ trường hợp có thể lũ trồng lũ

cần tính toán các kịch bản vận hành công trình phòng trừ trường hợp có thể lũ trồng lũ
mùa mưa năm nay đại diện bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã yêu cầu các đơn vị quản lý khai thác thủy lợi
cần tính toán các kịch bản vận hành công trình phòng trừ trường hợp có thể lũ trồng lũ
mùa mưa năm nay đại diện bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã yêu cầu các đơn vị quản lý khai thác thủy lợi
cần tính toán các kịch bản vận hành công trình phòng trừ trường hợp có thể lũ trồng lũ
mùa mưa năm nay đại diện bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn đã yêu cầu các đơn vị quản lý khai thác thủy lợi
cần tính toán các kịch bản vận hành công trình phòng trừ trường hợp có thể lũ trồng lũ

Đã lắp cách đây trên 10 năm để báo vị trí hoạt động vào đất liền.
Đồng thời hướng dẫn người dân lắp đặt và cập nhật lại dữ liệu tàu cá của mình để thuận lợi khai thác thủy sản trên biển.
Vừa qua tại nhà văn hóa binh đoàn 15 thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức Liên hoan nghệ thuật quần chúng.
Lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 10 khu vực 2 năm 2024.
Thượng tướng Trịnh Văn Quyết, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì khai mạc.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam,
25 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 10 năm 2024 tại khu vực 2.
Có chủ đề 80 năm vang mãi bản hùng ca.
Với sự tham gia của 22 đoàn nghệ thuật, gần 2.000 diễn viên thuộc các đơn vị địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Liên hoan nhằm đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện phong trào văn nghệ quần chúng ở cơ sở.
Tạo điều kiện cơ hội để các cơ quan đơn vị trong và ngoài quân đội giao lưu học hỏi.
Lan tỏa sâu rộng tinh thần đoàn kết quân dân.
Truyền thống vẻ vang 80 năm xây dựng chiến đấu, chiến thắng, trưởng thành của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam. Sự kiện diễn ra trong 7 ngày.
Sáng nay ngày 21 tháng 5 tại Hà Nội, Báo Nhân dân đã phối hợp với Cục Thể dục Thể thao.
Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức họp báo cung cấp thông tin về giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân lần thứ 42.
Tranh cúp Petro Việt Nam năm 2024.
Diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 7 tháng 6.
Năm 2024, giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân lần thứ 42.
Thu hút sự tham gia thi đấu của gần 200 vận động viên đến từ 18 đoàn bóng bàn chuyên nghiệp của các tỉnh.
Thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Trong đó có các trung tâm bóng bàn mạnh như Hà Nội, Hải Dương, Công an Nhân dân.
Và sự góp mặt đầy đủ của các tuyển thủ quốc gia vừa thi đấu tại vòng loại Olympic Paris 2024.
Các vận động viên trẻ vừa đạt thành tích cao tại giải vô địch trẻ Đông Nam Á 2022.
Cùng các đoàn bóng bàn mới là đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An, Time City.
Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở 7 nội dung: đồng đội nam, đồng đội nữ, đơn nam, đơn nữ.
Đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ được kỳ vọng sẽ mang đến những màn thi đấu đầy chất lượng với tính cạnh tranh cao.
Điều đặc biệt, tại giải năm nay, ban tổ chức giải có mức thưởng dành cho 32 giải thưởng cao hơn kỳ giải năm 2023.
Và sẽ tổ chức bầu chọn hoa khôi giải vô địch bóng bàn.
Ban tổ chức tiếp tục tổ chức giải thi sáng tác ảnh nhanh với chủ đề những khoảnh khắc đẹp của giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân lần thứ 42.
Dành cho các tay máy chuyên nghiệp và không chuyên với những giải thưởng giá trị.
Giải đấu được truyền hình trực tiếp trên truyền hình nhân dân của báo Nhân dân và sẽ tiếp sóng trên đài phát thanh truyền hình tỉnh Khánh Hòa.
Ban tổ chức cũng sẽ triển khai cập nhật thông tin, hình ảnh, video, lịch thi đấu và diễn biến, kết quả các trận thi đấu trên fanpage Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân lần thứ 42.
Nhằm đáp ứng mong đợi của bạn đọc cả nước, Báo Nhân dân đã in thêm 100.000 bản tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ từ nguồn xã hội hóa.
Từ sáng ngày 20 tháng 5, rất nhiều bạn đọc trẻ tuổi đã hào hứng tới văn phòng thường trú báo Nhân dân ở thành phố Hải Phòng để nhận phụ san đặc biệt này.
Báo Nhân dân sẽ ưu tiên tặng phụ san tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ cho độc giả đã đăng ký, đăng nhập trên báo Nhân dân điện tử tại địa chỉ https://nhandan.vn và đọc ít nhất 3 tin bài.
Bên cạnh đó, Văn phòng đại diện báo Nhân dân tại Hải Phòng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Văn hóa và Thể thao và Thành đoàn thành phố Hải Phòng tặng ấn phẩm đặc biệt đến các nhà trường để làm tư liệu giảng dạy môn lịch sử và lưu trữ các thư viện bảo tàng.
Ngay sau khi phát hành, số báo Nhân dân ngày 7 tháng 5 năm 2024 đã tạo cơn sốt, các sạp báo in đã cháy hàng từ sáng, hàng nghìn bạn trẻ tìm mọi cách để săn lùng tờ báo đặc biệt trong nhiều ngày.
Bạn đọc có thể cắt ghép thành bức tranh panorama dài tới 3,21 mét, kỷ lục đối với báo in, và tương tác với tranh thông qua công nghệ thực tế ảo tăng cường AR hoặc quét mã QR để đọc thông tin mở rộng.
Vừa qua, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024.
Với chủ đề Rạng ngời sắc sen cùng với nhiều hoạt động phong phú đã thu hút hơn 200.000 lượt khách đến tham quan, du lịch và mua sắm.
Theo ban tổ chức, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024 đón hơn 200.000 lượt khách đến tham quan, mua sắm, du lịch.
Trong đó có gần 300 du khách nước ngoài, doanh thu các hoạt động ước đạt hơn 99 tỷ đồng.
Đây là lần đầu tiên em trải nghiệm về sản phẩm từ sen.
Em rất là thích và em rất là.
Ngưỡng mộ về cái việc mà nghệ nhân làm lá sen như thế này.
Tại vì khi mà em trải nghiệm, em cảm thấy là cái tính chất và cái độ tươi của lá sen vẫn còn giữ nguyên cái màu như thế.
Và em rất là hào hứng khi mà em về em trải nghiệm và sẽ giới thiệu với những cái khách của em để trải nghiệm được những cái tour như thế này.
Cái tour rất là miền quê và dân dã.
Nói riêng về hoạt động du lịch lữ hành, lễ hội đã tổ chức thành công chuyến farm trip với 50 đại biểu.
Đại diện từ các đơn vị du lịch lữ hành ở trong.
Và ngoài tỉnh. Qua đây để giúp kết nối, học hỏi, định hình được nhiều tour tuyến du lịch trải nghiệm.
Trong đó sản phẩm du lịch từ sen là chủ đạo.
Nhưng qua đây thì thấy được cái sự quan tâm của chính quyền Đồng Tháp cho phát triển du lịch của tỉnh nhà.
Thì hy vọng rằng những hoạt động này tiếp tục phát triển và tạo một cái cú hích mạnh hơn nữa.
Cùng với sự đầu tư đồng bộ để tạo nên một cái sản phẩm chất lượng, là một điểm đến lý tưởng cho các cái công ty du lịch cũng như các du khách gần xa.
Lễ hội sen lần này là chúng tôi sẽ giới thiệu được cho du khách thêm những cái mô hình trải nghiệm từ sen.
Và tích hợp đa giá trị trên một cái cánh đồng sen để mà phù hợp với cái sự xu hướng phát triển của kinh tế tuần hoàn và phát triển xanh.
Lễ hội diễn ra trong 4 ngày từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 5.
Có hơn 30 hoạt động được tổ chức.
Các hoạt động không chỉ thành công về giới thiệu hình ảnh, văn hóa, hương sen Đồng Tháp.
Mà thông qua các hội thảo, hội nghị chuyên đề về ngành hàng sen, tỉnh nhà đã có thêm nhiều gợi mở, đề xuất chính sách và chiến lược phát triển, nâng tầm giá trị sen trong thời gian tới.